Việt Nam đã có 19.342 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Hơn 4,6 triệu liều vaccine COVID-19 đã được tiêm chủng trên cả nước.
Sáng ngày 26 tháng 7, Việt Nam có thêm 2.708 ca mắc.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 1.714 ca.
Trước diễn biến khó lường của dịch bệnh COVID-19 tại tp hcm.
Chủ tịch Ubnd tp Nguyễn Thành Phong cho biết.
Từ tối nay ngày 26 tháng 7, người dân thành phố sẽ không ra đường từ 18 h đến 6 h sáng hôm sau.
Tất cả các hoạt động trên địa bàn thành phố tạm dừng, trừ cấp cứu và theo yêu cầu điều phối phòng chống dịch.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Phong cũng nhấn mạnh.
Việc đó không đồng nghĩa với việc giới nghiêm, người dân không nên hiểu nhầm quy định này.
Thành phố mong người dân chia sẻ, hợp tác với chính quyền thành phố để công tác chống dịch đạt hiệu quả nhất.